Thưa quý vị, vào ngày hôm nay ngày 17 tháng 10, phiên tòa xét xử bị cáo Nguyễn Tri Hiến.
Cựu Phó Chủ tịch UBND tỉnh Phú Yên cùng bốn cựu lãnh đạo các sở ngành của tỉnh.
Trong vụ giảm giá bán 262 lô đất ở đô thị được mở lại.
Cả năm bị cáo trong vụ án này đều bị truy tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí xảy ra trong quá trình tổ chức bán đấu giá 262 lô đất nhà liền kề.
Tại khu đô thị Nam tp Tuy Hòa. Ngày hôm nay phiên xét xử diễn ra với phần xét hỏi.
Theo cáo trạng, ông Hiến có vai trò chủ chốt cùng các đồng phạm đã đề xuất phương án hỗ trợ.
Trên toàn bộ giá trị 486 lô đất trái quy định pháp luật.
Sau đó do không có người tham gia đấu giá, ông chỉ đạo chia khu đất này thành bốn khu.
Bán 262 lô đất khu nhà ở liên kề, làm thất thoát ngân sách nhà nước hơn 8 tỷ đồng.
Tại phiên tòa được mở lại, có 53 trên 68 người có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan vắng mặt.
Nhưng hội đồng xét xử cho rằng lời khai của họ đã có trong hồ sơ vụ án.
Quá trình xét xử nếu thấy cần thiết thì tòa sẽ công bố.
Theo kế hoạch, phiên tòa sẽ diễn ra từ ngày 17 đến ngày 19 tháng 10.
Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương vừa tạm giữ đối tượng Phạm Quốc Tiến.
Trú tại tp hcm để điều tra và làm rõ về hành vi cướp tài sản.
Khoảng 10 giờ sáng nay, Phạm Quốc Tiến đi vào tiệm vàng Kim Phát Xuân.
Ở phường Bình Chuẩn, thành phố Thuận An, giả vờ hỏi mua hàng.
Lợi dụng lúc nhân viên mất cảnh giác, Tiến bất ngờ dùng búa đập vỡ tủ kính.
Rồi lấy đi 8 sợi dây vàng 18K rồi bỏ chạy.
Nghe tiếng truy hô cướp, tổ tuần tra bảo đảm an ninh trật tự của công an phường Bình Chuẩn.
Ở gần đó đã tiến hành truy đuổi hơn 2 km thì bắt giữ được Tiến cùng toàn bộ tăng vật.
Còn tại Đồng Nai, bất ngờ kiểm tra tiệm game bắn cá ở xã Thiện Tân.
Công an huyện Vĩnh Cửu đã phát hiện 7 người dương tính với chất ma túy.
Trước đó, công an huyện Vĩnh Cửu bất ngờ kiểm tra.
Điểm kinh doanh trò chơi điện tử game bắn cá Tùng 68 tại ấp Ông Hường, xã Thiện Tân.
Do Nguyễn Thị Vân Anh và Trần Ngọc Trường Hải chú tại tỉnh Đồng Nai làm quản lý.
Qua kiểm tra, đại diện cơ sở đã không xuất trình được giấy tờ.
Chứng từ có liên quan đến hoạt động kinh doanh.
Qua test nhanh phát hiện 7 người dương tính với ma túy.
Công an huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang cho biết đơn vị vừa kịp thời ngăn chặn.
Một nhóm thanh thiếu niên tụ tập đua xe trái phép gây mất trật tự an toàn giao thông trên tỉnh lộ 941.
Trước đó vào khoảng 17 h ngày 16 tháng 10, sau khi tiếp nhận tin báo của quần chúng nhân dân.
Có một nhóm thanh thiếu niên tụ tập đua xe trái phép tại khu vực khóm 1 thị trấn Tri Tôn.
Tổ công tác đã tiến hành triển khai lực lượng, bắt giữ 13 đối tượng cùng 9 xe mô tô liên quan.
Các đối tượng bị bắt giữ có tuổi đời từ 16 đến 18 tuổi, cư trú tại các huyện Châu Thành.
Tịnh Biên, Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Qua kiểm tra, đa số các xe mô tô trên đều không có giấy chứng nhận đăng ký xe.
Và được các đối tượng thay đổi đặc tính, kết cấu, nhãn hiệu và màu sắc của xe.
Sẽ được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Một vụ cháy vừa xảy ra vào chiều nay tại công ty trách nhiệm hữu hạn Changxin Việt Nam.
Có địa chỉ tại huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai.
Chuyên sản xuất may mặc và da giày. Rất may là không có thiệt hại về người.
theo thông tin ban đầu vào khoảng mười sáu h ngày mười bảy tháng mười
khi các công nhân đã đưa ra thông tin
Các công nhân của công ty đang làm việc thì bất ngờ lửa bốc cháy tại một nhà xưởng làm đế giày.
Ngọn lửa đã nhanh chóng bùng lên và cháy dữ dội.
Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Đồng Nai.
Đã điều động nhiều xe chữa cháy và hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa.
Đến khoảng 16 h 40 phút cùng ngày, vụ cháy cơ bản được khống chế.
Rất may vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra nguyên nhân của vụ cháy và thống kê tài sản bị thiệt hại.
Thưa quý vị, thực tế ở những nơi có lắp đặt camera đã cho tác động không nhỏ tới người dân khi tham gia giao thông.
Giúp họ tự giác chấp hành nghiêm luật giao thông khi biết rằng mình có thể bị phát hiện và xử lý bất cứ lúc nào nếu vi phạm.
Còn đối với các đối tượng hình sự, việc lắp đặt camera giám sát cũng làm cho các phần tử này.
Bị tác động tâm lý, không dám manh động hoặc là từ bỏ hành vi vi phạm pháp luật.
Khi nhìn thấy có camera vì lo sợ hành vi của mình cũng có thể bị ghi lại.
Do vậy, bên cạnh việc đấu tranh, truy xét, truy tìm tội phạm thì phòng ngừa tội phạm là hiệu quả thấy rõ.
Trong việc lắp đặt camera an ninh. Sau đây là ghi nhận tại huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định.
Kinh doanh nhà hàng ăn uống, lượng khách và xe cộ khá đông, tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất trộm.
Và các hành vi gây dối trật tự công cộng.
Nên khi được lực lượng công an thị trấn Ngô Đồng tuyên truyền vận động, gia đình anh Nguyễn Văn Lâm đã tự nguyện lắp 3 mắt camera trước cửa hàng. Được các anh công an thị trấn và cũng như là công an huyện Giao Thủy tuyên truyền về vấn đề lắp đặt camera an ninh.
đã tự nguyện lắp ba mắt camera trước cửa hàng
Trước đây khi chưa có hệ thống camera an ninh, với sự hạn chế về số lượng.
Lại phải phụ trách nhiều địa bàn rộng, dân số đông.
Nên công tác phát hiện, đấu tranh xử lý tội phạm của lực lượng công an cơ sở còn gặp nhiều khó khăn.
Từ khi hệ thống camera được đưa vào hoạt động, từ trụ sở làm việc có thể theo dõi được địa bàn rộng.
Những điểm nóng, kịp thời huy động lực lượng hỗ trợ công an khi phát hiện có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Các vụ việc phức tạp về an ninh trật tự.
Trong quá trình thực hiện thì công an thị trấn Ngô Đồng tôi cũng tuyên truyền vận động quần chúng nhân dân.
Tham gia nắp camera an ninh, nhất là những tuyến đường quốc lộ, và vận động nhân dân là hưởng ứng nhiệt tình, tự nguyện.
Đến hiện nay thì công an thị trấn Ngô Đồng đã lắp trên địa bàn thị trấn là 32 mắt camera an ninh.
Sau khi triển khai mô hình lắp camera an ninh thì cái mô hình này cũng đã phát huy được cái hiệu quả.
Từ sự việc mất trộm và lần qua các dấu vết của các điểm camera an ninh.
Tính đến hiện tại, mô hình camera đã được nhân rộng toàn địa bàn huyện Giao Thủy.
Với hơn 1.000 mắt camera được lắp đặt.
Qua đó đã giúp lực lượng công an điều tra làm rõ 275 vụ án hình sự và vụ việc vi phạm hành chính.
Điều tra làm sáng tỏ 65 vụ tai nạn va chạm giao thông.
Đặc biệt đã phòng ngừa giảm thiểu nhiều vụ việc phạm pháp hình sự.
sau khi mà các công an đã phát huy được hiệu quả
Cái hệ thống camera an ninh được triển khai lắp đặt.
Thì cái tình hình an ninh trật tự trên địa bàn là được đảm bảo.
Tội phạm, đặc biệt là cái trộm cắp vặt thì đã giảm đi đáng kể.
Bên cạnh đó thì địa phương cũng phát động người dân các tổ dân phố.
Nắp hệ thống camera an ninh ở các cái rong, các cái nhà dân.
Mô hình camera với an ninh trật tự là minh chứng hiệu quả của việc sử dụng khoa học công nghệ hỗ trợ lực lượng công an trong quản lý địa bàn.
Qua đó cũng đã khẳng định hiệu quả của công tác xây dựng, nhân rộng các mô hình điển hình tiên tiến.
Huy động được sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị.
Sự ủng hộ, đồng thuận của các tầng lớp nhân dân trong công tác đấu tranh phòng ngừa tội phạm.
Góp phần đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Để tiếp tục ứng phó với bão số 6, tính đến 17 h ngày 17 tháng 10.
Lực lượng bộ đội biên phòng đã phối hợp với chính quyền các địa phương.
Đã thông báo kiểm đếm 59.719 tàu trên 270.561 ngư dân biết diễn biến của bão số 6.
Hiện có 12 tàu của Quảng Ngãi trên 107 ngư dân đang hoạt động ở khu vực Hoàng Sa.
Khu vực có nguy cơ ảnh hưởng của bão số 6 trong 24 đến 48 giờ tới.
Các lực lượng chức năng đang tiếp tục kêu gọi.
Thông báo các tàu thuyền ở khu vực nguy hiểm vào tránh trú tại nơi an toàn.
Cùng với đó, thông tin từ Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai cho biết.
Tính đến 17 h ngày 17 tháng 10, mưa lũ tại khu vực Trung Bộ đã làm 8 người tử vong.
Đà Nẵng 4 người, Quảng Nam và Quảng Trị mỗi địa phương một người, Thừa Thiên Huế 2 người.
Hai điểm sạt lở lớn gây tắc đường là km 32 + 200 quốc lộ 9C tỉnh Quảng Bình.
Quốc lộ 15D đi cửa khẩu quốc tế La Lay, tỉnh Quảng Trị.
Hiện các địa phương miền Trung đang khắc phục hậu quả do mưa lũ.
Đến chiều 17 tháng 10, nhiều địa bàn dân cư tại huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình, nước lũ vẫn còn gây ngập sâu.
Vẫn còn 36 trường học trên địa bàn huyện chưa trở lại trạng thái dạy học bình thường.
Các tuyến đường chính nối trung tâm huyện với quốc lộ 1A và đường Hồ Chí Minh.
Và hệ thống giao thông liên huyện, liên xã đều ngập sâu, chia cắt cục bộ, giao thông ngừng trệ.
Chính quyền các địa phương vùng lũ chỉ đạo các ngành liên quan và người dân chủ động sẵn sàng các phương án ứng phó.
Như di rời dân các vùng trũng thấp, các vùng có nguy cơ sạt lở.
Tại Quảng Trị, vụ sạt lở nghiêm trọng bờ sông Thạch Hãn khiến một người tử vong.
Một ngôi nhà bị sập hoàn toàn, hai nhà ở kế bên bị hư hỏng.
Địa phương và các lực lượng chức năng đã di rời các hộ dân nằm trong vùng nguy hiểm đến nơi an toàn.
Đợt mưa lũ vừa qua tại tỉnh Thừa Thiên Huế khiến hai người chết, bốn người bị thương.
Thiệt hại về sản xuất nông nghiệp rất lớn.
Hiện nay, mực nước các sông đang xuống chậm.
Tỉnh Thừa Thiên Huế vẫn còn gần 4.000 nhà bị ngập và hơn 200 trường học vẫn chưa thể đón học sinh trở lại do còn bị ngập lụt.
Cùng với việc khẩn trương khắc phục hậu quả mưa lũ, tỉnh Thừa Thiên Huế cũng đã sẵn sàng phương án ứng phó với bão số.
Sau khi mưa lũ đi qua, người dân tại các vùng bị ngập nặng đang nỗ lực khắc phục hậu quả.
Để quay trở lại cuộc sống bình thường.
Lực lượng công an cơ sở cũng đang huy động 100% cán bộ chiến sĩ đồng hành cùng với bà con nhân dân.
Để giúp họ vượt qua giai đoạn khó khăn này.
Sau đây là ghi nhận tại huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Xã Hòa Nhơn, huyện Hòa Vang là một trong những địa phương bị ảnh hưởng nặng nề nhất.
Trong trận mưa lũ lịch sử tối ngày 14 tháng 10 vừa qua tại thành phố Đà Nẵng.
Đến hôm nay, những thôn nằm ở vùng trũng thấp nhất, nước cũng đã rút hết.
Bà con đang tất bật dọn dẹp nhà cửa, cố gắng vớt vát lại những tài sản bị ngâm trong nước lũ.
Hơn 7 tạ lúa của bà Đỗ Thị Tùng dù đã được đưa lên cao vẫn không thể tránh được đợt lũ này.
Ngay khi nắng lên, lực lượng công an xã Hòa Nhơn cũng đã nhanh chóng có mặt.
Giúp bà đưa số lúa này ra phơi, mong vớt vát được chút tài sản.
Người nông dân sống là về ngành nông nghiệp.
Chăn nuôi thì cho là con.
Gà, con vịt, con heo hoặc là hoặc lúa hoặc ruộng.
Nhưng mà hiện nay là một số là gia đình là lớn là bị ngập nước hết.
Cho nên là về cái lương thực của người dân, về kinh tế.
Thì đối với người dân hiện nay rất là khó khăn.
Rất là chân thành cảm ơn các anh em lực lượng công an và dân quân của xã.
Kịp thời.
Đến để hỗ trợ cho bà con.
Nhân dân là dọn dẹp nhà cửa, phơi lúa.
Đặc biệt thì xã Hòa Nhơn thì chủ yếu là bà con thì trồng lúa là chủ yếu.
Cho nên lụt thì ảnh hưởng rất nhiều đến việc lúa của bà con.
Cho nên thì anh em xuống là phơi lúa hoặc là di chuyển lúa những lúc mà bà con đã.
Khiêng lúa lên chỗ cao thì di dời về nhà cho bà con.
Thì anh em thì cũng cố gắng hết sức để mà giúp đỡ bà con nhanh chóng.
Ổn định tình hình để đi vào hoạt động bình thường.
Để có thể nắm bắt kịp thời và giúp đỡ người dân khi cần.
Lực lượng cảnh sát khu vực đã đi đến từng nhà.
Đặc biệt là những hộ neo đơn, người già yếu để giúp bà con dọn dẹp nhà cửa.
Khơi thông các tuyến đường liên thôn.
Liên xã. Với tinh thần vì nhân dân phục vụ.
Những cán bộ chiến sĩ đang nỗ lực ngày đêm để giúp người dân nhanh chóng vượt qua thời điểm khó khăn này.
Huy động anh em trực 100% rồi chia ra đi xuống địa bàn hỗ trợ giúp dân.
Sau lũ qua thì lực lượng công an xã cũng tăng cường đi xuống các địa bàn.
Giao cho các địa bàn cảnh sát khu vực quản lý để nắm tình hình và cũng huy động lực lượng công an xã.
Giúp dân những cái nhà có hoàn cảnh neo đơn, khó khăn trong cái quá trình của đợt.
Trận lũ lịch sử đi qua để lại bao ngổn ngang, những mất mát của người dân có lẽ khó thể nào bù đắp được.
Thế nhưng hy vọng với những sẻ chia giúp đỡ ấy, bà con cũng sẽ vơi đi phần nào vất vả.
Và có thể mau chóng quay trở lại cuộc sống bình thường.
Còn trong ngày 17 tháng 10, lửa kèm cột khói cao hàng trăm mét phát ra từ một quán ăn nằm trên đường Thủ Khoa Huân.
Quận 1 thành phố Hồ Chí Minh.
Quán này nằm trong diện 11 cơ sở không đảm bảo về phòng cháy chữa cháy vừa bị đình chỉ hoạt động.
Hơn 9 giờ sáng, nhiều người dân ở lân cận bất ngờ thấy khói đen bốc lên từ một quán ăn nằm trên đường Thủ Khoa Huân nên hô hoáng.
Một số người đã dùng bình chữa cháy để hỗ trợ dập lửa nhưng bất thành.
Rất nhanh sau đó, đám cháy đã bùng phát lớn tạo thành cột khói đen bao trùm toàn bộ không gian quán ăn.
Và bùng phát lớn khiến người dân lo sợ cháy lan.
Nhận tin báo, lực lượng phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, các đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ quận 1 và quận 3.
Đã được điều động tăng cường tới hiện trường, gồm 12 xe và 83 cán bộ chiến sĩ đã có mặt phong tỏa đường.
Cũng như chia làm nhiều mũi tiếp cận đám cháy nỗ lực dập lửa.
Quán ăn này có một trệt một lầu.
Quán vi phạm an toàn phòng cháy chữa cháy từ tháng 5 đến nay và đã bị tạm đình chỉ.
Đang trong quá trình sửa chữa thì xảy ra hỏa hoạn.
Diện tích cháy khoảng 300 m hai trong tổng 800 m hai của quán.
Nhận định ban đầu, nguyên nhân có thể đến từ công nhân hàn cắt kim loại.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Hiện cơ quan chức năng đang làm việc với đại diện cơ sở thi công và điều tra nguyên nhân dẫn đến hỏa hoạn.
Còn công an huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh cho biết, đơn vị đang lấy lời khai của đối tượng Phạm Dương Đức Tài.
Sinh năm 1998, ngụ quận 12, đối tượng Trần Hữu Thái, sinh năm 1997, ngụ huyện Hóc Môn, cùng hơn 10 đối tượng khác.
Đây là nhóm người mang hung khí bom xăng gây rối trật tự tại con hẻm ở xã Thới Tam Thôn, huyện Hóc Môn, khiến nhiều người dân khiếp sợ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận khoảng 23 h ngày 1 tháng 10.
Sau khi dự sinh nhật tại nhà Thái xong, thì Tài cho bạn gái về nhà tại xã Thới Tam Thôn, huyện Hóc Môn.
Tại đây Tài xảy ra mâu thuẫn với nhóm anh Việt 31 tuổi đang ngồi nhậu cùng nhóm bạn.
Đến tối ngày 3 tháng 10, khi cùng ăn uống tại nhà của Thái và Tài kể lại cho những người khác trong nhóm nghe về vụ việc.
Nên nhóm bạn nhau mang theo bom xăng hung khí tìm anh Việt trả thù.
Khi đến đầu hẻm nhà anh Việt, nhóm cầm hung khí kéo vào trong.
Một thành viên trong nhóm dùng viên pháo ném vào trong nhà nhưng không nổ.
Tiếp đến một thành viên khác dùng bom xăng ném vào trước cửa nhà nhưng không cháy.
Sau đó các nghi phạm dùng hung khí đập vào cửa nhà và hai xe gắn máy dựng trước rồi bỏ đi.
Sau khi tiếp nhận thông tin về vụ việc, công an huyện Hóc Môn đã cử trinh sát nhanh chóng vào cuộc xác minh.
Công an huyện Hóc Môn cho biết, phần lớn đối tượng còn trẻ, nhận thức chưa đầy đủ.
Và nhiều người chủ yếu tiếp nhận thông tin xấu như xem phim hành động xã hội đen.
Các clip chứa nội dung các băng nhóm giang hồ đánh xử nhau tranh giành địa bàn.
Vì vậy các gia đình có con em cần quan tâm giám sát con em mình chặt chẽ hơn để sớm phát hiện hành vi tiêu cực.
Xin kính chào quý vị khán giả, ngay sau đây sẽ là các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, Công an phường Tự An thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang điều tra làm rõ vụ.
Một phóng viên bị tấn công hành hung khi đang tác nghiệp, phản ánh tình trạng xe dù bến cóc trên địa bàn.
Phóng viên bị hành hung là ông Hồ Ngọc Hùng, phóng viên báo Giao thông.
Theo phản ánh của ông Hùng vào chiều ngày 16 tháng 10, tiếp nhận phản ánh của người dân về tình trạng xe dù bến cóc lộng hành.
Ông Hùng ra khu vực đường Nguyễn Tất Thành, thành phố Buôn Ma Thuột để ghi nhận thì bắt gặp xe khách của nhà xe Thế Vĩnh.
Đang tấp vào đón khách, mặc dù xe này đã cải tạo thành xe tải không được phép chở khách.
Trong lúc phóng viên đang tác nghiệp thì tài xế xe khách đã lao tới chửi bới, đe dọa rồi tấn công phóng viên.
Sau khi xảy ra sự việc, phóng viên Hồ Ngọc Hùng đã đến công an trình báo sự việc và đến bệnh viện kiểm tra sức khỏe.
Trong tình trạng đa chấn thương. Hiện vụ việc vẫn đang được cơ quan công an xác minh làm rõ để xử lý theo quy định.
Với hành vi lao thẳng xe khiến một thành viên của tổ tuần tra 911 công an thành phố Đà Nẵng bị thương trong lúc làm nhiệm vụ.
Vào tối ngày 6 tháng 10, Đỗ Trí Dũng sinh năm 1999, trú tại phường Tân Chính, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó, tổ tuần tra 911 công an thành phố đang thực hiện nhiệm vụ tại khu vực trung tâm hành chính Đà Nẵng.
Thì phát hiện hai thanh niên có biểu hiện nghi vấn nên ra hiệu lệnh dừng lại kiểm tra.
Tuy nhiên, đối tượng tiếp tục tăng ga bỏ chạy và tông vào thượng úy Nguyễn Thành Vinh.
Thuộc phòng cảnh sát cơ động công an thành phố khiến đồng chí này bị thương.
Ở vùng đầu phải nhập viện. Được biết, đối tượng Dũng có một tiền án về tội cối gây thương tích.
Thưa quý vị, thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh.
Hậu Giang xảy ra một số vụ thanh thiếu niên đánh nhau.
Mặc dù nhỏ tuổi nhưng các đối tượng rất hung hăng, coi thường pháp luật.
Chỉ vì chút mâu thuẫn nhỏ là rủ nhau mang hung khí đi giải quyết.
Làm ảnh hưởng không nhỏ đến tình hình an ninh trật tự.
Phản ánh ngay sau đây của phóng viên thời sự.
Đây là những hình ảnh được ghi lại bởi camera của một quán cà phê ở ấp 2.
Thị trấn Nàng Mau, huyện Vị Thủy cách đây vài ngày.
Kết thúc vụ hỗn chiến là ba thanh niên phải đi cấp cứu với nhiều vết thương trên người.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Vị Thủy bắt 20 đối tượng tham gia vụ đánh nhau.
Trong đó có nhiều học sinh về trụ sở để phục vụ công tác điều tra.
Đồng thời thu giữ nhiều hung khí liên quan đến vụ việc.